Sáng nay ngày 26 tháng 2, đồng chí Kim Jong Un, Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên.
Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên đã đến ga Đồng Đăng Lạng Sơn.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam và tham dự hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên tại Hà Nội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Lạng Sơn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, đồng chí Lê Hoài Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, đồng chí Lâm Thị Phương Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Đồng chí Phạm Ngọc Thưởng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn và lãnh đạo một số bộ, ban ngành trung ương. Đông đảo các cháu thiếu nhi và quần chúng.

Và đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.